Trước tình trạng các ngôi nhà kiên cố đang dần thay thế các ngôi nhà dài truyền thống của người dân tộc Ê đê tại Đắk Lắk do tốc độ đô thị hóa nhanh.
Thì một bộ phận đồng bào dân tộc Ê đê đã nhận thức sâu sắc về trách nhiệm gìn giữ truyền thống cho các thế hệ sau này.
Đây là ngôi nhà dài đang được phục dựng của ông Y Kanin Hờ Đức. Trong buôn của ông hiện chỉ còn 3 ngôi nhà dài truyền thống.
Nhà sàn là nó cũng có một cái ý nghĩa ngoài cái truyền thống về văn hóa thì nó còn có cái mang tính chất là kiến trúc.
Mà cái này kiến trúc bản địa mà là kiến trúc này tôi thấy là cái giá trị về mặt kỹ thuật, về mặt khoa học, về mặt nghệ thuật tôi thấy là nó cũng rất là phong phú và đa dạng.
Cho nên là phục dựng lại để giữ làm thế nào là con cháu sau này luôn luôn giữ mãi.
Để dựng lại được một ngôi nhà dài.
Những người thợ ngoài kỹ thuật, am hiểu các loại gỗ, cách thiết kế của ngôi nhà thì cũng cần phải hiểu rất rõ về văn hóa truyền thống dân tộc mình.
Hơn nữa họ còn phải có niềm đam mê, tình yêu với chính nghề truyền thống của dân tộc.
Mình học nhà sàn mình muốn gìn giữ lại cái truyền thống với là cái bản sắc của người Ê Đê mình á.
Nên mình yêu thích cái nghề này.
Mình đi làm nhà sàn cũng được 4-5 năm rồi.
Trong quá trình mình làm, mình thấy giai đoạn đo đo đạc đấy, mình cần sự chính xác cao về kích thước của nó.
Mình học hỏi thì hỏi mấy người ông già, học hỏi người này người nọ, thì theo buôn các buôn khác nhau.
Nhưng mà là mình phải hỏi cho kỹ mình mới làm được.
Đó phải có thang nè, là từ có thang sàn ngoài nữa.
Vừa trồng phải có một.
Một cái gian nữa, có rìu cần này, rồi làm cái chỗ đánh chiêng này, cái phàn đó.
Rồi qua chỗ kia là bỏ cái trống, cái cột, cột cuối cùng á là cái trống thì đánh.
Nhà dài là đặc trưng của người Ê đê.
Theo thời gian, nhà dài truyền thống dần bị cách tân và mờ nhạt trong ý thức cộng đồng.
Trước nguy cơ đó, lớp trẻ ế đê cần học hỏi, nghiên cứu, tiếp thu, tìm hiểu việc dựng lại nhà dài truyền thống.
nhằm góp phần bảo tồn phát triển và tìm hiểu việc dựng lại nhà dài truyền thống
Giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc thiểu số Tây Nguyên nói chung và tỉnh Đắk Lắk nói riêng.